các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hôm nay sẽ là thông tin về vụ hỗn chiến dẫn đến chết người xảy ra vào tối ngày 2 tháng 4.
Tại khu vực trước khách sạn Bằng Giang, đường Lê Lợi, phường Trường Sơn, thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Nạn nhân là anh Lê Nhữ Ngọc ở phường Trung Sơn, thành phố Sầm Sơn đã bị đâm trọng thương và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Qua kết quả điều tra ban đầu xác định vào tối ngày 2 tháng 4 đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát giữa anh Lê Nhữ Ngọc.
Với một số thanh niên. Anh Ngọc đã bị nhóm thanh niên này hành hung dẫn đến tử vong.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã điều tra làm rõ và vận động đối tượng Trần Đình Đức.
Tức Đức Đen, ở phố 3 phường Đông Cương, thành phố Thanh Hóa ra đầu thú.
Tại cơ quan công an, Trần Đình Đức khai nhận hành vi đã đâm chết anh Ngọc.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa đang tiếp tục điều tra làm rõ và bắt giữ các đối tượng còn lại để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Vụ cướp ngân hàng AB Bank tại phòng giao dịch Lũy Bán Tích.
Phường Hiệp Tân, quận Tân Phú bởi ba đối tượng sử dụng súng xảy ra vào sáng ngày 31 tháng 3 vừa qua.
Tiếp tục cảnh báo các ngân hàng cần tăng cường các biện pháp và kỹ năng đối phó với các đối tượng cướp.
Ngày càng liều lĩnh táo tợn.
Liên quan đến vụ cướp ngân hàng này, vào ngày hôm nay, Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã bắt giữ được 3 đối tượng.
Gồm Nguyễn Trường Khải sinh năm 1983, Nguyễn Ngọc Khuê sinh năm 1987 và Đào Ngọc Nam sinh năm 1990.
Cùng chú quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo điều tra sơ bộ, vì làm ăn thua lỗ nên ba đối tượng trên đã bàn nhau đi cướp ngân hàng.
10 giờ ngày 31 tháng 3, Khuê và Khải đến trước phòng giao dịch lũy bán bích của AB Bank.
Khải tiếp cận nhân viên bảo vệ lấy súng uy hiếp và khống chế, đẩy bảo vệ vào sảnh ngân hàng.
Cùng lúc đối tượng Khuê xuống xe cầm theo ba lô và ném ba lô này vào quầy của nhân viên.
Yêu cầu tất cả những người có mặt phải im lặng.
Và nhân viên ngân hàng phải bỏ tiền vào ba lô. Tuy nhiên, người bảo vệ bị khống chế đã phản ứng lại.
Truy hô cướp. Thấy khó thực hiện chót lọt hành vi, cả hai đối tượng đã bỏ chạy thoát thân.
Trên đường di chuyển, Khuê và Khải đã phi tang các vật sử dụng gây án như áo khoác.
Bao tay, khẩu trang và đổi biển số xe.
Trong vụ việc này, Nam là đối tượng đã cùng Khải trước đó đi tìm mục tiêu để cướp.
Đồng thời tìm biển số xe giả gắn vào chiếc xe gây án.
Hiện công an quận Tân Phú đang tiếp tục điều tra xử lý vụ việc theo đúng quy định của pháp luật.
Trường Trung học phổ thông Trần Hưng Đạo tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình vừa bàng hoàng.
Trước sự việc một nam học sinh đã dùng dao đâm trọng thương thầy chủ nhiệm của mình và bỏ trốn ngay sau đó.
Vụ việc xảy ra vào lúc khoảng 10 h 30 phút ngày năm tháng bốn.
Thầy giáo chủ nhiệm lớp 12A6 trường Trung học phổ thông Trần Hưng Đạo, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Vừa ra khỏi cổng trường thì.
Một nam sinh lớp 12A6 đâm trọng thương vào vùng bụng.
Ngay sau đó, thầy giáo này đã được các đồng nghiệp đưa đi cấp cứu ở bệnh viện Cuba Đồng Hới.
Nam sinh gây ra vụ việc đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do thầy giáo thấy nam sinh này có hình xăm ở cổ.
Nên đã nhắc nhở học sinh xóa hình xăm.
Hậm hực vì bị nhắc nhở nên học sinh này đã có hành động như trên.
Những ngày vừa qua, ngành giáo dục và dư luận lại tiếp tục đau lòng trước sự việc.
Một giáo viên chủ nhiệm lớp 3, trường tiểu học An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Đã bắt học sinh xúc miệng bằng nước vắt từ rẻ lau bảng.
Để phạt học sinh này đã nói chuyện trong lớp.
Sự việc xảy ra từ hồi tháng 2 nhưng cho đến nay mới được phụ huynh phản ánh.
Ngay sau khi có thông tin về vụ việc, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có văn bản khẩn.
Gửi đi các địa phương để chấn chỉnh tình trạng vi phạm đạo đức nghề giáo.
Để phạt học sinh nói chuyện, cô giáo chủ nhiệm lớp đã hòa một cốc nước phấn.
Sau đó vắt thêm nước giặt rẻ lau bảng và yêu cầu ai nói chuyện thì phải uống.
Phương Anh là người nhận hình phạt này trước lớp.

sợi nhưng mà thôi thôi nói chuyện với cô ba nên là không dám nói
Muốn của bà nội của cháu Phương Anh là cho cháu đi kiểm tra sức khỏe.
Để xem là cháu có bị nhiễm khuẩn ở trong đường ruột hoặc là phổi của cháu không.
Nếu mà không việc gì thì là gia đình rất là mừng.
Nếu mà có vấn đề gì thì để chữa trị cho cháu, không có thì cháu bị tổn thương.
Gia đình cũng mong muốn là làm sao sáng tỏ cho cháu.
Còn thì bây giờ thì cái danh dự của cháu thì giờ như thế này thì không lấy lại được nữa rồi.
Cháu tổn thương luôn là quá nặng.
Ngay sau nhận được thông tin từ phía gia đình, nhà trường đã xác minh vụ việc và thừa nhận hành vi của cô giáo.
Đây là giáo viên dạy hợp đồng, ký theo từng tháng một.
ngày hôm qua hội đồng phát triển
Hội đồng nhà trường đã họp và ra quyết định chấm dứt hợp đồng đối với giáo viên này.
Phía ngành thì cũng thay mặt lãnh đạo ngành là mình cũng đã nhận trách nhiệm kiểm điểm và xin lỗi nhân dân.
Bởi vì nó thực ra là con sâu làm rầu nồi canh.
Thế và cũng muốn là lấy lại cái hình ảnh nó đỡ méo mó của giáo dục và những cái sự việc.
Nhưng mà cái sự việc này thì cũng là một cái bài học đau xót.
Theo chia sẻ của nhà trường, nhà trường sẽ cố gắng giúp Phương Anh có thể tháo gỡ những khó khăn về tâm lý khi trải qua sự việc vừa rồi.
Nhưng ngay sau khi cô giáo chủ nhiệm cũ bị cho thôi việc thì em lại phải chịu áp lực từ chính các bạn của mình.
Gần một tháng kể từ khi sự việc xảy ra, nhưng Phương Anh vẫn có thể tả lại tường tận mùi vị của cốc nước đó.
Và cảm xúc sợ hãi của em không hề vơi đi.
Hình phạt cho việc nói chuyện riêng trong lớp này có lẽ sẽ đi theo em đến hết thời học sinh và có thể còn lâu hơn thế nữa.
Công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang cho biết cơ quan cảnh sát điều tra phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Vừa bắt giữ đối tượng Danh Điều 20 tuổi và Trần Lợi 22 tuổi cùng ngụ xã Định An, huyện Gò Quao về hành vi cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, Điều và Lợi khai.
Nhận đã cùng với ba đối tượng khác là Danh Mào, Danh Hoài Hận và Danh Xanh cùng ngụ tại huyện Gò Quao hiện đang bỏ trốn.
Cùng nhau đến nhà của bà Bô để cướp tài sản.
Trong đó Danh Mào là người chủ mưu, do ý biết nhà của bà ở giữa đồng vắng lại có nhiều tiền vàng.
Nên đã rủ đồng bọn mang theo hung khí đến để khống chế và cướp được số tiền là 20 triệu đồng.
Lượng vàng 24K, 1,8 lượng vàng 18K đem bán và chia nhau tiêu xài.
Cơ quan điều tra kêu gọi ba đối tượng còn lại là Mào, Hận và Xanh ra đầu thú để hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp cùng Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an thành phố Hà Nội vào ngày hôm qua.
Đã bắt giữ đối tượng Phạm Quang Hanh, trú tại tổ 34, phường Cao Thắng, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Bị truy nã về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào tháng 9 năm 2017, Hanh đã mượn xe ô tô của một người quen.
Sau đó mang đến hiệu cầm đồ ở phường Cao Thắng cầm cố được 100 triệu đồng để tiêu xài.
Sau đó Hanh đã bỏ trốn lên Hà Nội làm quản lý nhà hàng ở khu vực Linh Đàm.
Sau đó chuyển đến khu vực Long Biên.
Qua quá trình theo dõi, phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Quảng Ninh.
Phối hợp cùng phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tp Hà Nội đã bắt giữ Hanh tại khu vực Long Biên.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin 113 online ngày hôm nay.
Những diễn biến an ninh trật tự mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo trên INTV. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin một trăm mười ba online ngày hôm nay